Sau khi tuyến đường bộ lên Rào Trăng Ba đã được thông tuyến vào chiều tối qua.
Ngay từ sáng sớm nay 24 tháng 10, các đơn vị quân sự, công an, dân sự tiếp tục tăng cường quân số.
Và điều động tất cả các phương tiện như là xe múc, xe ủi, xe ben vào thủy điện Rào Trăng Ba.
Để đẩy nhanh công tác tìm kiếm nạn nhân mất tích.
Việc tìm kiếm nạn nhân mất tích tại thủy điện Rào Trăng Ba đang được tiến hành theo ba hướng song song.
Gồm hai lực lượng tìm kiếm theo hướng từ bờ suối lên hiện trường sạt lở.
Và một lực lượng tìm kiếm theo hướng từ khu vực bị sạt lở xuống bờ suối.
Lực lượng tìm kiếm đã đào bới hàng trăm mét khối đất đá.
Đến cuối giờ chiều đã tìm kiếm được thêm một thi thể của công nhân mất tích.
Như vậy đến nay đã tìm kiếm được 5 trên 17 thi thể công nhân mất tích tại thủy điện Rào Trăng Ba.
Trong đó hai thi thể đã xác định danh tính và bàn giao cho gia đình mai táng.
Hiện tổ công tác tăng cường của quân khu 4 và đội chó nghiệp vụ đang trên đường vào Thừa Thiên Huế.
Dự kiến sáng mai sẽ có mặt tại hiện trường để hỗ trợ tìm kiếm các nạn nhân mất tích còn lại.
Cùng ngày, lãnh đạo tỉnh Thừa Thiên Huế đã vào đến hiện trường sạt lở của thủy điện Rào Trăng Ba.
Tại đây, lãnh đạo địa phương cho biết dự báo trong những ngày tới sẽ có mưa lớn.
Vì vậy, công tác tìm kiếm cứu nạn cứu hộ phải thực hiện một cách nhanh chóng, quyết đoán.
Với phương châm vừa tìm được các nạn nhân mất tích nhưng phải đảm bảo an toàn cho lực lượng tham gia cứu hộ cứu nạn.
Với diễn biến phức tạp của bão số 8, trước mắt tỉnh Thừa Thiên Huế yêu cầu các lực lượng tìm kiếm căn cứ tình hình thực tế để quyết định việc tạm dừng.
Trong trường hợp mưa lớn, toàn bộ lực lượng phải rút lên căn cứ tại Rào Trăng 4 để ẩn nấp.
Tìm kiếm là nhiệm vụ nhưng vẫn phải bảo đảm an toàn cho lực lượng tìm kiếm.
Ngày 6 tháng 10 đến nay, mưa lũ liên tiếp tại khu vực miền Trung nước ta đã gây thiệt hại lớn về người và tài sản của bà con.
Hàng trăm ngàn ngôi nhà bị ngập chìm trong nước lũ, nhiều hộ gia đình bị cô lập.
Phát huy tinh thần tương thân tương ái, hàng trăm chuyến xe cứu trợ khắp mọi miền đất nước đã hướng về miền Trung.
Làm thế nào để hàng hóa, các nhu yếu phẩm cần thiết có thể đến với bà con vùng lũ một cách nhanh chóng và kịp thời?
Đây là vấn đề mà nhân dân cả nước đều đang đặc biệt chú ý và quan tâm.
Những chuyến hàng ở khắp các mọi miền đất nước vẫn đang hướng về miền Trung.
Những nhu yếu phẩm thiết yếu của các nhà hảo tâm đã góp phần.
Giúp đỡ cho người dân vùng lũ vượt qua lúc gian nan, khó khăn nhất.
Để kịp thời đưa hàng hóa cứu trợ đến tay người dân nhanh chóng và hiệu quả.
Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã chỉ đạo các địa phương bố trí nhân lực.
Vật lực để tiếp nhận hàng hóa cũng như hướng dẫn những nhà hảo tâm cứu trợ đúng người.
Đúng địa điểm, tránh tình trạng nơi dễ tiếp nhận thì nhận được nhiều hàng cứu trợ.
Nơi khó tiếp nhận lại không nhận được, đồng thời cũng phải bảo đảm an toàn cho các đoàn cứu trợ. Khi chúng ta đến các địa phương.
Sẽ phối kết hợp cùng với chính quyền của địa phương, của mặt trận Tổ quốc tại địa phương.
Thì chúng ta sẽ nắm bắt được cái địa chỉ nào cần phải hỗ trợ, địa chỉ nào cần phải hỗ trợ nhưng đã được hỗ trợ rồi.
Thì chúng ta sẽ có cái việc cung cấp hàng, tiền rồi cũng như những nhu yếu phẩm thiết yếu đến được những cái địa chỉ mà cần thiết nhất.
Ban chỉ đạo cũng khuyến cáo thời điểm này còn một vài địa phương vẫn đang ngập.
Nước lũ khu vực miền Trung cơ bản đã rút, người dân đang tập trung tái thiết cuộc sống.
Các nhà hảo tâm nên lựa những mặt hàng cứu trợ phù hợp để kịp thời giúp người dân hiệu quả nhất.
Nếu là thực phẩm thì phải sử dụng được dài ngày và những cái thực phẩm mà nó phải đảm bảo an toàn.
Đồng bào của chúng ta đang cần những cái mặt hàng như là lương thực thực phẩm này, thuốc chữa bệnh này, nước uống.
Đối với nước uống là các thiết bị lọc nước cho các hộ gia đình là tốt nhất.
Tốt hơn cả, hỗ trợ cho nhân dân của chúng ta vùng ngập lũ bằng tiền mặt.
Để nhân dân tự, đồng bào tự mua lấy những cái hàng hóa thiết yếu cho từng gia đình.
Những đóng góp của các tổ chức cá nhân là nguồn hỗ trợ thiết thực.
Nguồn động viên to lớn đối với nhân dân các tỉnh miền Trung.
Tuy nhiên, đầu tư trang thiết bị để sản xuất, tái thiết cuộc sống sau lũ.
Mỗi nơi có một nhu cầu khác nhau.
Việc hỗ trợ phù hợp với nhu cầu sẽ giúp người dân vùng lũ sớm vượt qua khó khăn.
Khắc phục được hậu quả để ổn định được cuộc sống.